Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh cuối mùa sẽ không tăng cường thêm xuống nước ta nữa.
Rãnh mây rông bị đẩy ngược lên, vắt ngang qua khu vực vùng núi phía Bắc.
Vì thế Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rào và rông với nhiều điểm mưa vừa, có nơi mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Không còn gió đông bắc nhưng nhờ những cơn mưa nên nhiệt độ trong đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ đều không cao.
Nhiệt độ cao nhất cho ngày mai trên các khu vực đều chỉ giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Ngay đối với các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên cũng như Sơn La.
Nhiệt độ trong ngày mai cũng chỉ phổ biến ở mức từ 30 đến 33 độ, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Ở miền Trung, ngày mai từ Quảng Bình xuống đến Bình Thuận phổ biến là ít mưa, ban ngày trời nắng.
Nắng nóng tiếp tục thu hẹp lại, chỉ còn xuất hiện ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Với mức nhiệt là từ 33 đến 36 độ.
Còn từ Hà Tĩnh trở ra cho tới Thanh Hóa, do được hưởng lợi từ khối không khí mát ở miền Bắc.
Nên thời tiết khá dễ chịu. Nhiệt độ trong ngày mai giao động từ 29 đến 32 độ.
Chiều tối mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì trạng thái ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rông cục bộ vào chiều tối.
Ban ngày trời nắng kéo dài với cường độ nắng mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 37 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ vượt ngưỡng 38 độ, trời nắng nóng gai gắt.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở phía bắc của khu vực Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa có gió Nam đến Tây Nam.
Khu vực Nam Biển Đông trong đó có huyện đảo Trường Sa có gió đông đến đông nam.
Cường độ gió trên các khu vực phổ biến khoảng cấp 3, cấp 4. Thời tiết trên các khu vực phổ biến ít mưa.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rông rải rác, làm tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km.
Và trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.